Quy trình thực hiện những công tác về phát triển đảng viên thì đảm bảo rất là chuẩn theo cái hướng dẫn của Trung ương. Từ đây, việc kiểm điểm xếp loại đảng viên cũng được tiến hành ngay trong tháng.
Chứ không để đến cuối năm mới đánh giá chung, tránh tình trạng đảng viên dẫn đến chậm khắc phục những hạn chế, yếu kém của mình.
Nhờ đó, không chỉ tạo cho buổi sinh hoạt tri bộ một không khí thật sự dân chủ, cởi mở trong phê bình, tự phê bình.
Mà còn giúp mỗi đảng viên tự giác nâng cao tinh thần, trách nhiệm trong thực thi nhiệm vụ.
Tránh tình trạng là nhiều đồng chí cán bộ đảng viên là cuối năm mà có ý kiến nọ ý kiến kia, cho rằng là mình không như thế.
Nhưng mà chi bộ đánh giá mình sai đi chẳng hạn, thì ngay cái việc đó chúng tôi đã khắc phục được.
Không chỉ thí điểm tại các tri bộ cơ quan, mô hình điểm toàn diện cũng được đưa về các tri bộ thôn xóm.
Khác với các cuộc họp thường kỳ chỉ có đảng viên được tham gia, hình thức sinh hoạt tri bộ mới mở rộng đối tượng đến người dân.
Người dân được nghe tri bộ tổng kết kết quả thực hiện nhiệm vụ của tri bộ và đảng viên.
Trong tháng, qua đó có thể trực tiếp đánh giá xem nhận xét về đảng viên đó đúng hay chưa thông qua sự giám sát hàng ngày.
Đồng thời người dân cũng nắm được chủ trương, kế hoạch trong tháng mới của tri bộ mà không phải thông qua kênh nào khác.
Từ đó việc triển khai các nhiệm vụ như xây dựng nông thôn mới, xây dựng nhà kiểu mẫu, gia đình kiểu mẫu cũng trở nên dễ dàng hơn.
Khi người dân cùng đồng hành với cán bộ, đảng viên.
Cái việc là xây dựng các mô hình điểm.
Ví dụ như là gia đình điểm về.
Các cái việc là thực hiện phong trào xây dựng gia đình văn hóa, làng văn hóa.
Điểm là cái việc là xây dựng cái vườn kiểu mẫu để qua đó là cùng với nhân dân ta nghiên cứu.
Xây dựng cái điểm xong ta thực hiện và nhân rộng cái mô hình ra để cái nhiệm vụ phát triển kinh tế của thôn luôn được đổi mới.
Qua những chương trình đấy đưa vào nội dung sinh hoạt.
Thể hiện gắn trách nhiệm vai trò thứ nhất là gương mẫu, vai trò của người đứng đầu.
Và công tác phát triển công tác vai trò gương mẫu của đảng viên.
Trong thực hiện nhiệm vụ nó cao hơn.
Tôi thấy điểm thế đấy là cái nội dung này nó đưa vào trong quá trình học tập nó sẽ thay đổi.
Và lại trách nhiệm công việc của từng cán bộ đảng viên nó sẽ phát huy tốt hơn.
So với thời gian sinh hoạt năm trước đây.
Đến nay, huyện Cô Tô đã triển khai thí điểm được 12.
Trên tổng số 59 tri bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở và Đảng bộ huyện.
Bảo đảm đủ 9 tiêu chí về xây dựng Đảng, giáo dục chính trị tư tưởng.
Công tác dân vận và công tác kiểm tra.
Tạo chuyển biến rõ nét về chất lượng hoạt động của mỗi tri bộ.
Góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.